Một ngày như mọi ngày, ông Năm lại chăm chút cho đàn bò hơn chục con của gia đình.
Nguồn thu kinh tế không nhỏ của gia đình ông nhiều năm qua. Nhưng giờ đây, chúng trở nên đặc.
Biệt quan trọng khi mang trong mình trọng trách là điểm tựa về kinh tế của cả gia đình trong lúc chỉ.
Còn hai vụ lúa. Hôm nay anh Hòa, người con cả sinh năm 1987, tạm ngưng công việc trên thành phố để.
Tranh thủ về quê giúp ông xạ lúa. Vụ thứ nhất trong mùa hạn mặn dài nhất lịch sử miền Tây Nam Bộ. Lấy cái nắp mũ đậy cái ống.
Giờ nước nôi đâu có về kịp đâu, có tát lên là làm ruộng. Giờ thất thoát đủ thứ hết trơn rồi. Giờ cái gì cũng phải ráng ki cỏm mần. Đó ba vụ thì thoải mái rồi giờ.
Bỏ mất vụ rồi thôi. Là tiện lợi chút cho nó đỡ, cái gì cũng vậy.
Cái nào đáng xài xài. Thời gian là ta nói là thời gian là vàng, bạc tiền bạc. Lúc nào chơi chơi, lúc nào mần là phải mần chứ không.
Bê tha được.
Ngày qua ngày chút chút chút nó riết nó chất chồng lên, thất thoát đủ thứ.
Vô hôm rồi nó ảnh hưởng, nó bị ấy đó, nó rịn nước vô là mới nó hư ba lục bình hết trơn.
Bình ấy vô tiêu hết trơn.
Các chỗ các nơi hết chứ một tỉnh trong tỉnh này luôn, trong huyện này luôn hết trơn.
Chứ đâu phải riêng mình mình đâu.
Vợ chồng ông Năm có 5 người con làm ăn trên thành phố.
Bữa cơm gia đình hôm nay chỉ có Hòa và cô em áp út là Truyền cùng hai cháu ngoại là con của Truyền.
Ba chị em là Hương, Hợp và Út Phong vẫn bận rộn, tất bật với cuộc sống mưu sinh nơi xứ người.